Tối ngày hôm qua, Công an thành phố Đà Nẵng đã giải cứu thành công một người đàn ông nghi là ngáo đá, dọa nhảy lầu tự tử từ khách sạn cao tầng ở quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng. Nhận được tin báo, các lực lượng chức năng đã kịp thời có mặt tại hiện trường để xử lý vụ việc.
Vào thời điểm này, thanh niên đã leo ra ngoài lan can của khách sạn.
Liên tục hò hét và ném các mảnh kính vỡ từ tầng 23 xuống đất và có biểu hiện muốn nhảy lầu tự tử.
Cơ quan công an đã điều hai xe thang cùng với phao cứu hộ để giải cứu thanh niên này.
Được biết là người thanh niên đã dùng dao tự cắt bộ phận sinh dục của mình.
Máu chảy nhiều cho nên lực lượng cứu hộ đã bằng mọi cách để giải cứu.
Sau nhiều giờ đồng hồ thuyết phục, lực lượng đã dùng dây kéo thanh niên vào phía trong để tiến hành sơ cấp cứu.
Qua xác minh nhanh, danh tính của người này là Nguyễn Hồng Phước, 40 tuổi.
Trú tại quận 2 tp hcm, sau đó đã được đưa vào bệnh viện cấp cứu kịp thời.
Vụ việc đang được tiếp tục được các cơ quan chức năng làm rõ.
Vào chiều qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên xét xử sơ thẩm, tuyên phạt bị cáo Thạch Minh Khánh.
Tuổi, ngụ tại xã Long Thạnh, huyện.
Giềng, tỉnh Kiên Giang về tội giết người.
Và đây là vụ án mạng xảy ra giữa hai người bạn thân lâu năm sau một bữa nhậu đã gây ra vụ việc đau lòng.
Theo cáo trạng vào chiều tối ngày 11 tháng 9, Khánh và Trương Văn Tám đi dự tiệc tại nhà người quen ở cùng xóm.
Sau khi Ngà men say, giữa Khánh và Tám xảy ra cự cãi dẫn đến đánh nhau.
Được mọi người can ngăn cho nên Khánh đã bỏ về nhà.
Một lúc sau, Tám cầm dao qua nhà tìm Khánh.
Tại đây hai bên tiếp tục xô xát.
Khánh đã dùng dao đâm Tám bị thương và tử vong trên đường đến bệnh viện cấp cứu.
Sau khi gây án, Khánh đã đến cơ quan công an đầu thú.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Thạch Minh Khánh bản án 15 năm tù.
Đồng thời bồi thường cho gia đình bị hại số tiền trên 130 triệu đồng.
Và phải cấp dưỡng cho hai con của nạn nhân cho đến tuổi trưởng thành.
Mâu thuẫn trong làm ăn, các đối tượng đã đến đập phá cửa hàng của đối thủ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sapa tỉnh Lào Cai.
Ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố 6 bị can và bắt tạm giam 2 bị can.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng trên địa bàn.
Trước đó do mâu thuẫn trong việc mua bán bàn ghế.
Ngày 5 tháng 10 năm 2019, tại số nhà 716B đường Điện Biên Phủ.
Thuộc tổ 9B, thị trấn Sapa, huyện Sapa xảy ra vụ việc gây rối trật tự công cộng.
Giữa một nhóm thanh niên với anh Nguyễn Văn Nam tạm trú tại địa chỉ nói trên.
Hậu quả, anh Nam cùng hai người khác bị thương nhẹ.
Ngoài ra còn bị hư hỏng một số tài sản như biển quảng cáo và một số tấm kính bị vỡ.
Sự việc trên đã khiến nhiều người dân hiếu kỳ, rộ lên tin đồn các đối tượng dùng súng quân dụng.
Xả đạn gây hỗn chiến được chia sẻ với tốc độ rất nhanh trên mạng xã hội.
Gây hoang mang lo lắng trong quần chúng nhân dân, ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Qua khám nghiệm hiện trường, cơ quan công an phát hiện nhiều mảnh kính vỡ.
Và thu được 4 viên đạn cao su chưa sử dụng cùng 3 vỏ đạn.
Trong quá trình điều tra lại gặp nhiều khó khăn do các đối tượng nó ở nhiều địa phương đến gây án xong rồi bỏ trốn.
Quá trình tập trung tất cả các lực lượng để xác minh.
Đến ngày 22 tháng 11 năm 2019 thì công an huyện Sapa đã xác định các đối tượng.
Và có đủ căn cứ để khởi tố đối với 6 bị can và bắt tạm giam đối với 2 bị can.
Để tiến hành điều tra xác minh, làm rõ các vụ án này.
Ngay khi vụ việc xảy ra, lực lượng công an nhanh chóng điều tra truy bắt các đối tượng.
Đến ngày 6 tháng 10, công an huyện Sapa.
Thu giữ một khẩu súng bắn đạn cao su do Vũ Văn Tú giao nộp.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an xác định nhóm đối tượng gây ra vụ việc trên.
Gồm Vũ Văn Tú, chú tại huyện Vĩnh Bảo, Hải Phòng.
Tạ Văn Tú, chú tại huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Vũ Đăng Khánh, Nguyễn Nhân Dân cùng chú tại huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Lê Thái Bình, chú tại huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ.
Và Nguyễn Thị Thu Hà, trú tại huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Ngày 22 tháng 11, Công an huyện Sapa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố 6 bị can, trong đó Lê Thái Bình, Tạ Văn Tú, Vũ Đăng Khánh.
Nguyễn Thị Thu Hà chưa có tiền án tiền sự.
Các bị can phạm tội lần đầu, do vậy cơ quan cảnh sát điều tra.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Bắt tạm giam 3 tháng đối với các bị can Nguyễn Nhân Dân và Vũ Văn Tú.
Là người trực tiếp sử dụng súng, tuy không gây hậu quả.
Nhưng gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Hiện công an huyện Sapa đang tiếp tục củng cố hồ sơ xử lý các đối tượng theo quy định.
Công an quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh cho biết là đang tạm giữ một lô dao kiếm tự chế, súng bắn hơi.
Với số lượng lớn được các đối tượng giao dịch vận chuyển qua đường bưu điện.
Trong quá trình điều tra án các vụ đánh nhau tại địa bàn quận Thủ Đức.
Các đối tượng khai đã sử dụng các loại hung khí như dao, mã tấu, kiếm.
Được mua trực tuyến từ các trang bán hàng và mạng xã hội Facebook.
Sau khi mua, số hung khí này sẽ được người bán vận chuyển qua các công ty giao nhận hàng.
Và đường bưu điện với giá tiền từ 250 cho đến 1 triệu đồng mỗi cây.
Người bán đóng gói và ghi bên ngoài là dụng cụ nhà bếp để qua mắt cơ quan chức năng.
Theo đó, vào ngày 26 tháng 11, Công an quận Thủ Đức, tp hcm.
Phối hợp với Bưu điện quận Thủ Đức, tp Hcm đã kiểm tra phát hiện 441 kiện hàng.
Bên trong có chứa các loại hung khí như dao mèo, dao găm, kiếm nhật.
Súng bắn bi, kiếm ong, đào ba khúc với số lượng mỗi kiện hàng từ 1 cho đến 5 cái.
Tổng cộng khoảng hơn 1.000 hung khí các loại.
Công an quận Thủ Đức đã kiểm tra và làm việc với 20 đối tượng đã mua các loại vũ khí này.
Số vũ khí này nếu không được phát hiện và bắt giữ kịp thời.
Có thể sẽ gây ra nhiều hậu quả nghiêm trọng nếu như rơi vào tay các đối tượng xấu.
Và hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an huyện Bình Tân phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long.
Đã bắt quả tang nhiều đối tượng đang tham gia đánh bạc bằng hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Nhận được tin báo của người dân, lực lượng công an đã bất ngờ ập vào khu đất trống.
Tại xã Tân Lược, huyện Bình Tân, phát hiện bắt quả tang 11 đối tượng có hộ khẩu.
Tại huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long và quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ.
Đang tham gia đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ gần 17 triệu đồng, 11 con gà.
Cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Được biết, tụ điểm đá gà trên do Đinh Văn Ngoan, 27 tuổi, trú tại địa phương đứng ra tổ chức.
Khu vực này nằm sâu trong vườn vắng, có nhiều người cảnh giới nên rất khó phát hiện và tiếp cận.
Công an huyện Bình Tân đã đưa nhóm đối tượng cùng tăng vật về cơ quan công an.
Để tiếp tục làm rõ xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong cuộc sống hiện đại thì két sắt được nhiều gia đình lựa chọn như là một vật dụng phổ biến.
Để cất giữ tài sản có giá trị như là vàng, bạc, tiền mặt bởi khả năng bảo mật cao và chống cháy, chống va đập.
Tuy nhiên, kết sắt có thật sự an toàn như là chúng ta vẫn nghĩ hay không?
Phóng sự sau đây sẽ phần nào trả lời cho câu hỏi này.
Và một lần nữa cảnh báo đến người dân trong việc cất giữ tiền và tài sản có giá trị tại gia đình.
Công an huyện Sông Lô vừa điều tra làm rõ, bắt giữ đối tượng Phan Văn Sơn.
Sinh năm 1990 ở thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Thủ phạm cậy phá kết sắt trộm cắp tài sản tại gia đình một người dân ở xã Đức Bác, huyện Sông Lô.
Sơn khai nhận đi bộ từ nhà đến xã Đức Bác, huyện Sông Lô tìm cơ hội trộm cắp tài sản.
Phát hiện một ngôi nhà khóa cổng không có ai ở nhà nên đã đột nhập vào bên trong.
Sau đó dùng dao cậy phá kết sắt trộm cắp toàn bộ tài sản gồm trang sức bằng vàng và tiền mặt trị giá hơn 50 triệu đồng.
Đáng chú ý, Sơn khai nhận trước đó chưa từng tiếp xúc với kết sắt.
Nhưng chỉ bằng hai con dao tìm thấy trong bếp của chủ nhà, Sơn đã cậy phá được két sắt chỉ trong khoảng 20 phút.
Vụ án trên không phải cá biệt.
Trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc cũng đã xảy ra một số vụ trộm cắp kết sắt tương tự.
Điển hình là 4 đối tượng người Trung Quốc thực hiện 6 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn tỉnh.
Cậy phá kết sắt thành công chỉ bằng các thanh kim loại dạng xà cầy.
Các điều tra viên cảnh báo người dân cần chủ động cảnh giác với loại tội phạm này.
Hiện nay thì nhiều người dân là có chủ quan nghĩ là két sắt là nơi an toàn nhất.
Và nên thường là để nhiều tài sản, đồ vật có giá trị như vàng, tiền, đô la hoặc những giấy tờ quan trọng ở trong két sắt.
Thế tuy nhiên là két sắt chưa phải là đảm bảo an toàn nhất.
Một số đối tượng thì khai báo cơ quan công an là đối tượng chưa tiếp xúc kết sắt bao giờ.
Thế tuy nhiên khi đột nhập vào nhà của người dân thì ngay lập tức trong 5-10 phút đối tượng sử dụng các công cụ hết sức là thô sơ thông thường.
Như là xà cầy hoặc là kéo dao là có thể cậy phá kết sắt để trộm cắp của người dân.
Thì cũng trên cơ sở đó thì cũng nên có lời khuyên với người dân rằng là chúng ta không nên để quá nhiều tài sản trong két sắt.
Đặc biệt là những tài sản có giá trị như vàng.
Tiền đô la hoặc những giấy tờ quan trọng. Các đối tượng rất dễ để đột nhập và cậy phá két sắt để trộm cắp.
Bên cạnh việc lựa chọn thương hiệu kết sắt uy tín, người dân nên đặt kết sắt ở những nơi phù hợp, ít người qua lại.
Đặc biệt không nên chủ quan để quá nhiều tài sản trong kết sắt, bởi đây thường là mục tiêu đầu tiên của các đối tượng trộm cắp tài sản.
Trong khi kết sắt chưa hẳn đã là an toàn tuyệt đối.
Một tai nạn hy hữu vừa xảy ra tại một trường mầm non Phù Lỗ, huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Một bé trai bị mắc kẹt đầu trong lúc chơi cầu trượt dẫn đến tử vong.
Vào sáng ngày hôm nay, lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Phù Lỗ, huyện Sóc Sơn, Hà Nội xác nhận một bé trai khoảng 3 tuổi tử vong khi chơi cầu trượt tại trường mầm non trên địa bàn xã.
Sự việc xảy ra vào ngày 25 tháng 11, bé trai này đi học tại trường mầm non Phù Lỗ.
Khi chơi cầu trượt trong giờ thể chất, cháu bé đã bị mắc kẹt đầu.
Khi cô giáo phát hiện cháu bé đã nguy kịch, nhà trường sau đó đã đưa cháu bé vào phòng y tế để sơ cứu rồi chuyển tới bệnh viện đa khoa huyện.
Sau nửa ngày cấp cứu, cháu bé đã tử vong và hiện vụ việc đang được công an huyện Sóc Sơn làm rõ.
Vào khoảng 6 giờ 50 phút sáng ngày hôm nay, người dân tại nhiều khu vực ở Cao Bằng lại tiếp tục cảm nhận được sự rung lắc do động đất.
Trận động đất kéo dài vài giây khiến cho nhà cửa rung chuyển, người dân hoảng hốt chạy ra khỏi nhà.
Hiện chưa có thống kê về thiệt hại do trận động đất này gây ra.
Do ảnh hưởng bởi trận động đất mới nhất tại Cao Bằng, vào sáng ngày hôm nay, cư dân sinh sống tại các tòa nhà trung cư cao tầng.
Tại nhiều khu vực ở Hà Nội như Long Biên, Hoàng Mai, Thanh Xuân đã cảm nhận có rung lắc nhẹ.
Trước đó vào ngày 25 tháng 11 trên địa bàn huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng cũng đã xảy ra 3 đợt rung chấn khiến một xe ô tô hư hỏng.
Nhiều mảnh ruộng bị núi lở vùi lấp và một số nhà cửa công trình xây dựng bị hư hại. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra.
Đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.